Liên quan đến việc đền bù thiệt hại cho bà con ngư dân bị ảnh hưởng bởi sự cố môi trường biển vừa qua.
Tính đến thời điểm này, tỉnh Quảng Trị đã chi trả trên 200 tỷ tiền bồi thường cho ngư dân tại 16 xã thị trấn trên địa bàn.
Tuy nhiên, người dân sẽ sử dụng nguồn tiền này như thế nào để thực sự phát huy hiệu quả lâu dài?
Là vấn đề đang nhận được sự quan tâm của dư luận cũng như các cấp chính quyền.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Sau chưa đầy một tuần nhận tiền bồi thường, ông Hoàng Thiện, một ngư dân ở xã Vĩnh Thạch, huyện Vĩnh Linh.
Đã trích 6 triệu đồng để mua máy thuyền 10 mã lực thay cho máy cũ chỉ 5 mã lực.
Trong đợt chi trả này, ông Thiện được bồi thường 64 triệu đồng đối với chủ tàu thuyền có công suất dưới 36 mã lực.
Ngoài để chi trả những khoản nợ trước đây, ông cũng như nhiều bà con khác đã dành phần lớn số tiền có được để tiếp tục bám nghề biển.
Nói chung là cũng tính theo.
Ông nhà nước tính là cũng tương đối xịt soát đủ đầy đủ cho để bà con sắm lại một ít ngư lưới cụ với máy móc thuyền bè lại.
Và quyết tâm là làm lại nghề nghiệp thuyền bè máy móc để ra khơi đánh bắt.
Xã Vĩnh Thạch, huyện Vĩnh Linh là địa phương đầu tiên của tỉnh Quảng Trị thực hiện chi trả tiền bồi thường.
Với gần 12 tỷ đồng cho 257 đối tượng bị ảnh hưởng.
Sau gần một tuần nhận tiền, bà con ở đây đã bắt đầu ổn định.
Sản xuất bằng việc mua sắm thêm ngư lưới cụ, đầu tư xây dựng chuồng trại để chăn nuôi.
Ngay từ khi xảy ra sự cố môi trường biển, tỉnh Quảng Trị đã chủ động cử cán bộ về tận cơ sở.
Để hướng dẫn bà con chuyển đổi sinh kế, từng bước khắc phục khó khăn.
Nhiều mô hình kinh tế mới đã bắt đầu phát huy hiệu quả.
Trong thời gian đến thì chúng tôi sẽ triển khai các đề án về giải quyết việc làm.
Các cái đề án hỗ trợ thêm cái sinh kế như nuôi trồng.
Vùng biển và đào tạo cái việc làm cũng như xuất khẩu lao động cần có các cái chính sách hỗ trợ.
Để người dân vừa đánh bắt vừa là coi như sản xuất tạo thêm cái sinh kế.
Chính quyền tại các địa phương vùng biển của tỉnh Quảng Trị đang tiếp tục việc tuyên truyền.
Hướng dẫn và hỗ trợ ngư dân sử dụng nguồn tiền đền bù có hiệu quả.
Đồng thời tỉnh Quảng Trị cũng đã trích kinh phí hỗ trợ thêm mỗi xã 200 triệu đồng.
Để chính quyền địa phương sử dụng vốn quay vòng hỗ trợ sinh kế đối với những hộ dân thực sự khó khăn.
Đã trực tiếp thị sát công tác kiểm tra thu hồi sim kích hoạt sẵn trên thị trường.
Của các nhà mạng viễn thông lớn của Việt Nam.
Ngay sau khi các doanh nghiệp viễn thông di động ký.
các doanh nghiệp viễn thông ký cam kết dưới sự chứng kiến của bộ thông tin và truyền thông
Bên phía Bộ Thông tin và Truyền thông cũng thành lập đoàn kiểm tra.
Giám sát hoạt động thu hồi sim kích hoạt sẵn trên thị trường.
Theo thông tin tổng kết sơ bộ của đợt kiểm tra, tổng số thuê bao kết xuất tồn trên kênh trong diện phải khóa.
Là 12,7 triệu thuê bao trả trước, bao gồm ở cả năm nhà mạng.
Tính đến thời điểm chiều nay, ngày 23 tháng 11, đã khóa 10,69 triệu thuê bao.
Trong đó Viettel khóa hơn 3,68 triệu thuê bao, Vinaphone khóa hơn 3,72 triệu thuê bao.
Mobifone khóa hơn 3,29 triệu thuê bao.
Bộ trưởng Trương Minh Tuấn cũng yêu cầu Cục Viễn thông, Thanh tra Bộ Thông tin và Truyền thông.
Có những biện pháp mạnh mẽ để xử lý các nhà mạng viễn thông vi phạm việc thu hồi SIM. Người ta thấy sim rác là một cái vấn nạn mà được nêu ra từ lâu. Để giải quyết nó thì phải giải quyết ngọn ngành từ gốc đến ngọn. Trước mắt bây giờ ta cái cách của ta là chặn cái hệ thống từ nay trở đi. Số còn lại ta tiếp tục làm. Vì nó là lợi ích của nhà mạng, chúng tôi đã trả lời phỏng vấn báo chí rồi, lợi ích của đại lý và kể cả người tiêu dùng thôi. Cho nên làm rất khó nhưng mà ta phải kiên quyết làm.